Tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tiến hành kiểm tra nhà ở Lê Thế Trung ở thôn 1 xã Long Hà, lực lượng chức năng đã phát hiện một gói ni lông hàn kín ba mặt.
Một mặt kéo kín bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá và một bộ dụng cụ tự chế.
Trung khai mua số ma túy trên từ đối tượng La Văn Dương với giá 300 đồng.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng La Văn Dương, lực lượng chức năng đã phát hiện 79 gói ni lông hàn kín.
Đều chứa các tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Hôm nay, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn của thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ bàn giao cho công an huyện.
Để điều tra xử lý vụ đối tượng cướp giật kéo ngã nạn nhân trên đường để bỏ trốn.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 10, một phụ nữ chạy xe máy trên đường Phạm Thị Dây.
Xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn thì bị hai thanh niên áp sát giật điện thoại.
Cố giữ tài sản và bị hai đối tượng kéo lê đi một đoạn gây thương tích khắp người.
Người dân chạy ra hỗ trợ nhưng không kịp.
Diễn biến vụ việc được camera nhà dân ghi lại lan truyền trên mạng xã hội khiến dư luận hết sức bức xúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nông Thị Phượng, sinh năm 1978, trú tại phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Về hành vi lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân.
Về việc bị Nông Thị Phượng lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt số tiền lớn để chi tiêu cá nhân.
Theo đó, khoảng từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 10 năm 2021, với thủ đoạn dùng lãi suất cao.
Để thuyết phục người khác cho mình vay tiền, Phượng đã lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt trên 50 tỷ đồng.
Từ một số cá nhân trong và ngoài tỉnh Cao Bằng.
Phượng dùng tiền của người vay sau để trả cho người vay trước.
Khi số nợ lên cao bị chủ nợ tố.
Cáo, Phượng đã liên kết với một số đối tượng khác để trả nợ bằng bất động sản.
Nhưng thổi giá bất động sản lên cao, vừa xử lý được nợ vừa thu khoản tiền tranh lệch để chia nhau.
Khoảng 13 giờ chiều ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại căn nhà 5 tầng số 300.
Đường Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình, tp hcm.
16 người mắc kẹt trong căn nhà đã được giải cứu an toàn.
Vào thời điểm trên, khói từ.
Vụ cháy bốc cao khiến những người ở tầng trên của tòa nhà bị mắc kẹt.
Lực lượng tại chỗ đã dùng thang dây nối vào lan can từng tầng để đưa các nạn nhân xuống đất.
Sáu người đã thoát nạn an toàn, vụ cháy cũng đã được dập tắt ngay sau đó.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.